Theo thông báo chính thức từ Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, bắt đầu từ cuối tháng 9 năm 2019.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ bán vé tàu Tết Đinh Dậu 2017.
Cụ thể, từ ngày 25 tháng 9 đến hết ngày 30 tháng 9, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ dành khoảng 20% tổng số vé tàu Tết để bán cho các tập thể.
Từ ngày 1 tháng 10 sẽ triển khai bán vé tàu Tết qua mạng thông qua các website.
Mỗi khách hàng được đặt chỗ trên website mỗi lần không quá 4 vé cho một chiều.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, thời gian phục vụ Tết được tính từ ngày 17 tháng 1 đến hết ngày 12 tháng 2 năm 2017, tức ngày 20 tháng Chạp đến hết ngày 16 tháng Giêng.
Vào những ngày cao điểm, để nâng cao năng lực chuyên chở và căn cứ nhu cầu tình hình thực tế hàng năm, ngành đường sắt tổ chức bán vé chuyển đổi loại chỗ giường nằm tầng 1 thành 3 ghế ngồi mềm, áp dụng cho toa xe nằm mềm khoang 4 giường.